Thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi gặp mặt tuyên dương 134 huấn luyện viên, vận động viên đã đạt thành tích xuất sắc tại SEA Games 29.
Các vận động viên Hà Nội đã giành được 50 huy chương với 17 huy chương vàng, 15 huy chương bạc và 16 huy chương đồng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự buổi lễ. Những vận động viên đạt thành tích xuất sắc của thành phố Hà Nội trong kỳ SEA Games 29 phải kể đến như vận động viên Dương Thúy Vi giành được hai huy chương vàng môn wushu, vận động viên Đinh Phương Thành giành huy chương vàng môn thể dục.
Dụng cụ, vận động viên Bùi Thị Thu Thảo giành huy chương vàng môn nhảy xa cùng nhiều vận động viên đã đạt được thành tích cao trong môn bóng đá, điền kinh, bắn cung và nhảy cầu. Để tuyên dương thành tích mà các huấn luyện viên.
Vận động viên đã đạt được, thành phố Hà Nội đã thưởng 55 triệu đồng đối với mỗi huy chương vàng, 30 triệu đồng với mỗi huy chương bạc và 25 triệu đồng đối với mỗi huy chương đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh những cống hiến của các huấn luyện viên, vận động viên tiếp tục khẳng định vị trí quan trọng của thể thao Hà Nội trong thành tích chung của thể thao nước nhà.
Tiếp thu ý kiến của các huấn luyện viên, vận động viên, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định Hà Nội sẽ tiếp tục quan tâm đầu tư cho ngành thể dục thể thao thành phố để ngành đạt được nhiều thành tích to lớn hơn nữa.